tại cơ quan công an các đối tượng khai nhận các gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng trên
Cấp thêm hai đồng phạm là Trần Văn Thiệu, chú tại Lào Cai và Chu Bảo Ngọc, chú tại Thái Nguyên. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận các gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng trên chính là ma túy tổng hợp dạng đá với tổng trọng lượng gần 140 gram.
Vâng, xác định rõ hậu quả khôn lường mà ma túy gây ra đối với xã hội.
Lực lượng phòng chống ma túy hàng ngày hàng giờ vẫn căng mình để đối phó với loại tội phạm này.
Tại Lâm Đồng, để ổn định và hạn chế đến mức thấp nhất tình hình buôn bán sử dụng ma túy trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã lập chuyên án đấu tranh với một đường dây buôn bán sử dụng ma túy lớn.
Đường dây này với nhiều đối tượng tham gia thường xuyên xé lẻ ma túy ra để bán nhằm tránh sự chú ý của lực lượng chức năng.
Đáng nói hơn, chúng cũng trang bị rất nhiều dao kiếm và súng đạn có thể sử dụng để đe dọa các đối tượng khác.
Nhằm làm chủ tình hình buôn bán ma túy.
Sau một thời gian theo dõi đối tượng, đến khoảng 21 h ngày 15 tháng 2.
Các trinh sát đã tiến hành kiểm tra, bắt quả tang đối tượng Phạm Đình Lân, sinh năm 1979.
Trú tại Trần Phú, phường 3, thành phố Đà Lạt, đang điều khiển xe ô tô biển số 49X.
Đang trên đường đi giao ma túy tại huyện Đức Trọng.
Tiến hành kiểm tra trong xe có 5 gói ma túy đá mà đối tượng khai được mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
về để sử dụng và bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Tổng số như vậy là chúng tôi bắt 8 đối tượng, thu trên 1 kg ma túy đá.
Cùng với rất nhiều là dao găm rồi là dao mác rồi súng ống rồi các cái đồ của đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó thì có nhiều cái khẩu súng giả mà chúng ta nhìn vào như là súng thật.
Cho nên là đối với cái loại tội phạm này là chúng có thể là đe dọa các cái đối tượng khác rồi để làm chủ tình hình và buôn bán ma túy.
Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Lân tại Đà Lạt, cơ quan công an thu giữ thêm.
Ba gói ma túy đá, 6 bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá, một cân tiểu ly và nhiều dao lê, mã tấu.
Qua khai thác nhanh, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt khẩn cấp đối tượng Trần Lệ Đài Trang.
Trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt, đang tàng trữ trái phép hai gói ma túy đá trong phòng.
Một cân tiểu ly và bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá.
Số ma túy trên Trang khai nhận được mua của Lân về để sử dụng và bán cho các con nghiện kiếm lời.
Cho đến 21 h ngày 15 tháng 2 năm 2017.
Khi đối tượng ra khỏi nhà đi trên ô tô, trinh sát đã bí mật bám theo.
Và đến ngã ba Liên Khương thì đã cùng phối hợp với công an Đức Trọng dừng xe kiểm tra và bắt đối tượng.
Đã thu giữ vật chứng là ma túy tại trên xe.
Khi tổ công tác số 1 đã bắt đối tượng.
Thì đã điện báo về cho các mũi trinh sát tại Đà Lạt.
Thì đã tổ chức 4 mũi còn lại tổ chức đồng loạt.
Bắt các đối tượng là mắt xích quan trọng của đối tượng Lân trong chuyên án.
Khai thác nhanh từ đối tượng Trang.
Cơ quan công an tiến hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Lâm.
Trú tại phường 8 thành phố Đà Lạt.
Thu giữ 7 gói ma túy đá và 44 viên ma túy tổng hợp.
Mà đối tượng khai mua của Trang về để sử dụng và bán kiếm lời.
Tổng cộng ma túy đá lực lượng chức năng thu được là hơn 1,1 kg.
Theo bàn chuyên án thì đây là đối tượng danh ma xảo quyệt.
Tìm mọi cách để đối phó với lực lượng công an.
Gây rất nhiều khó khăn cho ban chuyên án.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào đêm ngày 28 tháng 1 năm 2017.
Ở thị trấn Trà Cú, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Hiện 12 đối tượng có liên quan đã bị công an huyện Trà Cú bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, hai nhóm thanh niên này do có mâu thuẫn từ trước.
Nên đã xảy ra ẩu đả với nhau.
Nhận được tin báo, công an huyện Trà Cú đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Thì cả hai nhóm thanh niên đã bỏ trốn.
Sau đó công an huyện Trà Cú đã mời hai nhóm này về làm việc.
Các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Trong đó có tên Trần Quốc Việt là đối tượng đã từng có một tiền án.
Về tội cố ý gây thương tích, mới mãn hạn tù vào tháng 4 năm 2000.
Và nhiều lần bị lực lượng chức năng xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng tại địa phương.
Một đối tượng vận chuyển hơn 200 triệu đồng tiền giả từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Văn Huy, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội, tạm trú tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Kiểm tra bên trong túi áo khoác của Huy, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông màu đen.
Bên trong có nhiều tờ tiền Việt Nam mệnh giá 200.000 đồng.
Tổng số tiền là hơn 200 triệu đồng.
Trong đó có nhiều tờ có số series trùng nhau.
Qua giám định xác định số tiền trên là tiền Việt Nam.
Giả.
Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Quốc Hậu.
Quê ở Sóc Trăng, hiện tạm trú tại huyện Văn Lãng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào sáng ngày 22 tháng 2.
Đã mua số tiền giả trên tại Trung Quốc với mục đích mang về Việt Nam tiêu thụ.
Chỉ vì lòng tham, Trần Quốc Xanh trú tại xã Lai Uyên, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Đã nảy sinh ý định trộm cắp tiền của chính người yêu của mình.
Rồi sau đó trở thành kẻ phạm tội.
Vụ việc vừa mới xảy ra tại Bình Phước và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chơn Thành.
Tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Trần Quốc Danh.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, Xanh có quan hệ tình cảm với chị Lê Thị Yến, chú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Biết được mật khẩu thẻ ATM của Yến nên khi biết trong tài khoản của người yêu có 33 triệu đồng.
Thì Xanh nảy sinh ý định trộm số tiền trên.
Lợi dụng sơ hở của Yến, Xanh lấy trộm thẻ ATM rồi gọi điện thoại nhờ em ruột là Trần Quốc Dương.
Rút hết tiền trong thẻ đem về nhà cất giấu.
Khi Xanh đã tiêu xài hết 14 triệu đồng thì chị Yến mới phát hiện bị mất tiền trong thẻ và báo công an.
Qua đấu tranh, Xanh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tiến hành khám xét nơi ở của Xanh, cơ quan công an đã thu giữ số tiền 19 triệu đồng còn lại.
Sau một thời gian lập chuyên án đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã triệt phá thành công một băng nhóm tội phạm.
Hoạt động trộm cắp tài sản mang tính chất chuyên nghiệp, gây án trên địa bàn nhiều tỉnh.
Qua điều tra thì cơ quan công an đã bắt giữ được 6 đối tượng, thu giữ chiếc xe ô tô cùng với nhiều tài sản.
Phương tiện được chúng sử dụng để gây án.
Cả 6 đối tượng liên quan đến băng nhóm tội phạm này đều là những đối tượng hình sự cộng cán.
Dạng sáng ngày 17 tháng 2, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ được Trần Nhật Hoài.
Trú tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cùng các đối tượng Nguyễn Quốc Đạt, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Trường Sinh chú tại tỉnh Ninh Thuận đang dùng chiếc xe ô tô Fortuner để đi trộm cắp tài sản.
Kiểm tra chiếc xe ô tô, lực lượng công an phát hiện thu giữ hai biển số xe ô tô cùng nhiều dụng cụ.
Được chúng dùng để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Cuối tháng 12 năm 2016 thì anh Hoài có điện rủ tôi vào trong này để tham gia trộm cắp.
Trước khi thực hiện trộm cắp thì các dụng cụ, các phương tiện để phá khóa là do anh Trần Nhật Hoài chuẩn bị sẵn.
Anh Đạt có nhiệm vụ thuê và lái xe.
Cảnh giới, anh Hoài là người trực tiếp xuống phá cái mở cái ổ khóa để vô nhà.
Còn tôi có nhiệm vụ là ngồi trên xe tìm xem là.

cảnh giới anh hoài là người trực tiếp xuống mở cái ổ khóa để vô nhà
Nếu có thì nói với hai anh kia để hai anh kia quyết định là có nên lấy hay không.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận.
Cuối năm 2016, Hoài rủ Đạt, Sinh và đối tượng Trà Thanh Tâm trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi trộm cắp tài sản.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an và người dân, Hoài và đồng bọn thuê xe ô tô đời mới để làm phương tiện đi gây án.
Cơ quan điều tra cho biết tất cả 4 đối tượng này đều từng có tiền án với các tội danh.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Chúng quen biết nhau trong thời gian thi hành án phạt tù.
Sau khi ra tù, chúng câu kết với nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Đây là băng nhóm trộm cắp tài sản hoạt động chuyên nghiệp, có tổ chức, gây án trên địa bàn các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Thuận và Ninh Thuận.
Cái khó khăn của cái nhóm này á, là đầu tiên là mình không có các cái nguồn tin tiếp cận đối tượng chính xác.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là bọn này nó liên lạc bằng những cái mật khẩu khác nhau.
Thứ ba là nó nằm ở nhiều địa bàn, nhiều tỉnh nên mình không nắm được nhân thân lai lịch và cái hoạt động của nó.
Cái thứ tư nữa là cái thủ đoạn hoạt động của nó là rất là bất thường, không chọn một cái thời điểm nào để nó hoạt động.
Tức là nó có thể làm sáng, trưa, chiều, tối và đêm, giờ nào nó cũng có thể cắt cửa nó đột nhập được.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ba vụ tại tỉnh Đồng Nai, chiếm đoạt của các nạn nhân hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bắt tạm giam Trần Nhật Hoài.
Nguyễn Quốc Đạt, Nguyễn Trường Sinh, Trà Thanh Tâm về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bị can bắt tạm giam Tạ Quang Phước.
Phan Minh Chiến cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai thu giữ một xe ô tô.
Cùng rất nhiều tài sản có giá trị và các dụng cụ được chúng dùng để gây án.
Tiếp tục bản tin, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã ba đối tượng.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Gia Lai cùng về tội danh cướp tài sản.
Sản.
Công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Huy Lộc.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Hoàng Ngọc, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72, sống mũi lõm, nốt ruồi cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản, đối tượng Văn Đình Thiện sinh năm 1990.
Bị truy nã theo quyết định của công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Chư Á, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiền sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn An Hòa, xã Phú An, huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai.
Bị công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã cũng về tội cướp tài sản.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.

Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.